Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa ký ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19, tương đương với cấp độ 1.
Theo đó, cho phép vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Lưu thông vận chuyển hàng hóa nội thành hoặc liên tỉnh thành được phép hoạt động.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích hoạt động.
Và thực hiện các biện pháp kiểm soát tốt mật độ, tần suất khách hàng đến mua.
Cơ sở kinh doanh thực phẩm ăn uống được bán hàng tại chỗ, đảm bảo khoảng cách tối thiểu mỗi bàn 2 mét.
Sở Công Thương hướng dẫn các chợ hoạt động trở lại, đảm bảo điều kiện phòng chống dịch.
Chức sắc, tín đồ và người tham gia hoạt động tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự phải tuân thủ 5K.
Ứng dụng công nghệ khai báo y tế, cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
Cơ sở làm đẹp, sông hơi, vật lý trị liệu, massage, karaoke, quán bar, vũ trường được phép hoạt động.
Cơ sở nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch, biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao được phép hoạt động.
Thành phố Cần Thơ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân đến và về từ vùng có dịch ở cấp độ 1 và 2.
Người dân cung cấp thông tin trung thực theo yêu cầu của lực lượng chức năng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.